Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp khẩn trương thực hiện các giải pháp để đẩy nhanh tiến độ triển khai hệ thống thu phí điện tử tự động không dừng theo quy định.
Đây là chỉ đạo mới nhất của chính phủ đối với việc triển khai hệ thống thu phí theo hình thức điện tử tự động không dừng tại một số tuyến cao tốc còn chậm trễ trong việc thực hiện này.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo triển khai thu phí điện tử tự động không dừng tại các dự án đường cao tốc do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC quản lý.
Để sớm chuyển sang thực hiện thu phí theo hình thức điện tử tự động không dừng, tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia giao thông và minh bạch trong hoạt động thu phí, Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp khẩn trương thực hiện các giải pháp để đẩy nhanh tiến độ triển khai hệ thống thu phí điện tử tự động không dừng theo quy định.
Chậm nhất đến cuối năm nay, tất cả các trạm thu phí trên cả nước phải thực hiện thu phí tự động không dừng.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp nghiên cứu ý kiến của Bộ Giao thông Vận tải, chỉ đạo VEC sớm chuyển các trạm thu phí trên các tuyến đường cao tốc sang thu theo hình thức điện tử tự động không dừng theo đúng quy định của pháp luật và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.